Thưa quý vị khán giả, Việt Nam và Cuba chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 2 tháng 12 năm 1960.
Trải qua gần 60 năm, dù tình hình thế giới có nhiều thách thức và thăng trầm.
Song mối quan hệ đoàn kết anh em giữa Việt Nam và Cuba do hai nhà lãnh đạo Fidel Castro và Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt nền móng.
Ngày càng được củng cố và phát triển, gắn bó khăng khít trên nhiều lĩnh vực.
Vietnam and Cuba officially established their bilateral diplomatic relations on December 2nd, 1960. Over the past 60 years or so, despite many ups and downs in the global situation, the brotherly solidarity between Vietnam and Cuba, which was fostered by President Ho Chi Minh and Commander-in-Chief Fidel Castro, has been continuously strengthened and developed.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ Liani Torres.
Đại sứ nước Cộng hòa Cuba tại Việt Nam để cùng nghe bà chia sẻ những câu chuyện trong quá trình hoạt động ngoại giao tại Việt Nam.
Stories on today's show will feature a talk with the Ambassador of Cuba to Vietnam, in which she will share with us interesting stories on her diplomatic activities.
Tiếp theo chương trình, tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của một người con đang sinh sống và làm việc ở xa Tổ quốc. Up next, Far From Home will share the stories of the Vietnamese.
Như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà sẽ kết thúc chương trình của chúng ta ngày hôm nay. And finally.
We will share some messages sent between the overseas Vietnamese and their families at home. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. Here are
Some of the important events that made the headlines over the past week. Sáng ngày 21 tháng 6 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đại sứ Ba Lan Barbara Szymanowska.
Đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước đánh giá cao.
Nhiệm kỳ của đại sứ Barbara Szymanowska khi đã góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2017 đạt mức 1 tỷ đô la Mỹ.
Hiện Ba Lan đang là bạn hàng lớn nhất của Việt Nam trong số các nước Trung Đông Âu.
Và đã mở văn phòng đại diện Tổng cục Đầu tư và Thương mại Ba Lan tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp hai nước kết nối, tìm kiếm cơ hội đầu tư, góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước.
Ba Lan cũng là quốc gia đã ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 và luôn phối hợp chặt chẽ, hợp tác hiệu quả với Việt Nam trên các diễn đàn đa phương.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong muốn trong thời gian tới, hai bên cần phối hợp tìm kiếm các dự án phù hợp.
Để giải ngân hiệu quả khoản tín dụng ưu đãi 250 triệu euro mà hai bên ký kết trong chuyến thăm vừa qua của Tổng thống Ba Lan tới Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu Việt Nam đã kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị cấp cao chiến lược hợp tác kinh tế.
Ayeyarwady Chao Phraya Mekong ACMECS lần thứ 8 và Hội nghị cấp cao hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam CLMV lần thứ 9.
Theo lời mời của Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Chuyến tham dự hội nghị cấp cao ACMECS lần thứ 8 với chủ đề hướng tới một cộng đồng ACMECS kết nối và hội nhập.
Và hội nghị CLMV lần thứ 9 với chủ đề "Vì sự hội nhập và kết nối sâu sắc hơn" của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã khẳng định sự coi trọng của Việt Nam đối với hợp tác kinh tế Irrawaddy Chao Phaya Mekong lần thứ 8.
Và hợp tác Campuchia, Lào, Myanmar, Việt Nam, nâng cao vị thế và vai trò của Việt Nam.
Góp phần mở ra chương mới cho hợp tác khu vực Mekong.
Đóng góp ngày càng nhiều hơn cho sự phát triển bền vững và thịnh vượng chung ở khu vực.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 6, hội nghị diễn đàn hợp tác.
Á Âu ASEM về cùng hành động ứng phó biến đổi khí hậu nhằm đạt các mục tiêu phát triển bền vững.
Định hướng tương lai đã được tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Đây là hội nghị nhằm triển khai sáng kiến của Việt Nam.
Được thông qua tại Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEM lần thứ 13 tại Myanmar vào tháng 11 năm 2017.
Và là sáng kiến đã được 7 thành viên ASEM gồm Australia, Bỉ, Đan Mạch, Italy, Phần Lan, Hà Lan và Myanmar đồng bảo trợ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đưa ra các giải pháp thúc đẩy đóng góp cho ASEM cho nỗ lực toàn cầu.
Triển khai chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững, thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Tăng cường gắn kết các sáng kiến, dự án hợp tác chuyên ngành của ASEM.
Đẩy mạnh hợp tác về dự báo, tăng cường quan hệ đối tác nhiều bên.
Đồng thời nhất trí tiếp tục hỗ trợ các thành viên đang phát triển phải đối mặt với những thách thức gay gắt.
Về biến đổi khí hậu và ủng hộ các cơ chế hợp tác tiểu vùng và khu vực, trong đó có hợp tác Mekong Danube.
Hội nghị thu hút gần 200 đại biểu đến từ 53 nền kinh tế thành viên của Diễn đàn Hợp tác Á-Âu ASEM.
Các tổ chức quốc tế, khu vực, lãnh đạo cán bộ, ngành và 13 tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long tham dự.
Trong khuôn khổ chuyến công tác Liên bang Nga, Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh.
Cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Bộ trưởng phụ trách thương mại của Ủy ban Kinh tế Á Âu EEC.
Bà Nilishina Veronica Olegovna và các cán bộ hữu quan Nga tại thủ đô Moscow.
Tại buổi làm việc, hai bộ trưởng đánh giá tích cực kết quả thực hiện Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu VNEAEU FTA.
kể từ khi hiệp định có hiệu lực vào tháng mười năm hai nghìn mười
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, hai bộ trưởng cũng thừa nhận mức độ tận dụng ưu đãi từ hiệp định còn thấp.
Đặc biệt là tỷ lệ sử dụng giấy chứng nhận xuất xứ mẫu CO EAV.
Hai bên nhất trí cần nỗ lực tháo gỡ các vướng mắc, khó khăn để cộng đồng doanh nghiệp hai bên có thể tận dụng các điều kiện thuận lợi do VN EAEU FTA mang lại.
Thúc đẩy thương mại song phương vốn còn nhiều tiềm năng, hướng tới nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên mức 10 tỷ usd vào năm 2020.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Sau đây, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với đại sứ Leonis Torres, đại sứ nước Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Để cùng lắng nghe câu chuyện hoạt động ngoại giao của bà trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tùy viên ngoại giao tại Văn phòng Quyền lợi Cuba tại Washington, Hoa Kỳ, Bí thư thứ ba Đại sứ quán Cuba tại Dinamarca, Bí thư thứ nhất Đại sứ quán Cuba tại Malaysia, chuyên viên chính của Tổng vụ trưởng vụ Mỹ Bộ Ngoại giao từ năm 2000.
2015 đến năm 2017, bà là thành viên đoàn đại biểu Cuba tham gia các cuộc họp với chính phủ Mỹ.
Nhằm thiết lập quan hệ ngoại giao và mở đại sứ quán cũng như các đối thoại song phương khác.
Bà chính thức trở thành đại sứ Cộng hòa Cuba tại Việt Nam từ tháng 1 năm 2018.
chúng tôi đã gặp một người bạn của cuba một người đàn ông ở việt nam

vì hắn là một người bạn của chủ tịch lý doanh nghiệp của chúng tôi fidel castro
It was quite touching for me. So do you have any plan to celebrate our relationship this year? We haven't set the complete plan.
tôi đã ở những chỗ mà fidel cũng đã gặp
và năm nay chúng tôi đang chúc mừng lần bốn mươi năm tuổi của chủ tịch lý doanh nghiệp của chúng tôi đến quan chi
Countries? Well, it is a special relation. If you tell me two words that I can define, by which I can define the relation between Cuba.
và đó là lý do tại sao tôi quyết định đi đến đó trước
Minh. And then during the time this
tôi đã gặp một người đàn ông ở đó nguyễn thị huong
cô ấy đã được cứu bởi các bác sĩ của cuba khi cô ấy ở trên đường

Official came to.
và bác sĩ của cuba đã cứu bởi các bác sĩ của cuba khi cô ấy ở trên đường
As you saw in the news, your Secretary.
General travel together with.
Raúl Castro to Santiago in the same plane. So it was very important, and that is something that only friends can do. And that was very important. We signed 22 documents of cooperation and investment in many fields. For example,
Culture, telecommunications, construction, natural resources, human resources.
vì vậy tôi đang đi đến quan chi để gặp những chỗ lý doanh nghiệp của fidel ở đó
nhưng tôi chắc rằng các bác sĩ sẽ có một kế hoạch tốt để chúc mừng lần bốn mươi năm tuổi của chúng tôi đến quan chi
để chúc mừng lần bốn mươi năm tuổi của chúng tôi đến quan chi
Then reach the high and excellent level of the.
Political relation. Now, for example, we have several projects for investment, Vietnamese investment.
Cuba. But from my point of view, I think it's still not enough.
Need more Vietnamese investment in Cuba, and we welcome all your investors in our.
Country, and we have to work for that. So do you have any advice if Vietnamese
khi các bác sĩ đã ở trong cuộc chiến
Advise them how to all the procedures that they have to follow, the main areas that we are interested in, to make them match with their interests. And then I think.
nó là một hợp lý đặc biệt
In Cuba to accompany that enterprise, Vietnamese enterprise.
Have you got any plans to enhance our bilateral relations? Well.
The most important thing talking about Cuba and Vietnam is to.
Strengthen the historic solidarity between our two countries. Other than that.
We have to work very hard to widen the economic.
To increase the economic and commercial relation between our two countries. And to do that, we have to promote the investment.

That we work together, Cuba and Vietnam, for the new generation to.
Inherit the historic bonds, the historic solidarity between Cuba.
Vietnam, so that this cannot be lost in the time being. So can you tell us one remarkable story?
That relate to diplomacy between two countries or your life.
In Vietnam? Well, it was very important for me, as I told you before.

Trị and Quảng Bình, because there, for example, in Quảng Trị, I saw.
A province that has been able.
To build everything from.
Scratches after so many destructions.
chủ tịch giám đốc cảm ơn
That was very impressive for me.
In Quang Binh, I remember I visited one hospital. We have in Quang Binh.

Students from many universities in Hanoi.
và sau đó chúng tôi có một hợp lý quan trọng
của chủ tịch uyên phú sơn
Question for Ambassador.
Ambassador of Cuba to Vietnam, please raise your hand.
Hello, I'm Hami.
I'm a student in National.
Nowadays there are a lot of students who are studying and living in.
Cuba. So, do you have any advices for us who want to come and start?
In the country? Yes, of course. Thank you for the questions. We have every year, as part of
Cooperation between Cuba and Vietnam, we have.
Vietnamese traveling to Cuba to study.
và đó là một điều
Spanish language, and because of that, thousands of Vietnamese.
Have been graduated in Cuban
vì vậy nó rất quan trọng

Spanish, and after that you will start your career in.
chủ tịch uyên phú sơn
Little bit of Spanish before going there, and also read about our culture.
That when you reach Cuba, you won't be like lost, and it will be easier for you to communicate.

You will learn Spanish and no problem. Everything will go.
Smoothly, you will see. And when you come.

There. So how can we get the government scholarship in Cuba? Well, usually we
Chips to the Ministry of Education of Vietnam. They publish it in the website and.
Then people apply there. So if you are interested, you have to go to the Ministry of Education.
Of Vietnam, and they will give you all the information. Or you can go directly to our embassy.
To see. But I think you have to make all the process through the Ministry of Education because you need.